Giới chức Đan Mạch vừa thông báo đã cho phép công ty Nord Stream AG, nhà điều hành tuyến đường ống dòng chảy phương Bắc, đánh giá thiệt hại tại các đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc dưới biển Baltic trong vùng đặc quyền kinh tế EEZ của nước này, sau hành động được cho là phá hoại nhằm vào đường ống này hồi tháng 9 vừa qua.
Giấy phép trên được cấp cho Nord Stream AG, công ty phần lớn thuộc sở hữu của tập đoàn năng lượng Gazprom của Nga, vào ngày 1 tháng 11. Bốn vụ rò rỉ lớn đã được phát hiện tại các đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc 1 và 2 ở ngoài khơi đảo Bornholm của Đan Mạch vào cuối tháng 9 vừa qua. Hai vụ nằm trong EEZ của Đan Mạch và hai vụ ở EEZ của Thụy Điển.
Hiện Nga cũng như các nước Đức, Thụy Điển và Đan Mạch đã thành lập các đơn vị điều tra chung và riêng để làm rõ nguyên nhân các sự cố này.
Đến nay chưa xác định được sẽ mất bao lâu để có thể khôi phục được các tuyến đường ống trên.